Củ cải trắng là món ăn quen thuộc trong mâm cơm của nhiều gia đình Việt vào mùa đông.
Ngoài là nguyên liệu chế biến nhiều món ăn, củ cải còn có hiệu quả chữa bệnh rất tốt.
Theo thông tin từ Trung tâm Dinh dưỡng Lâm sàng, Bệnh viện K cho biết.
Củ cải nói riêng và rau họ cải nói chung như cải bắp, cải thảo, súp lơ.
Rất giàu chất dinh dưỡng như carotenoid, vitamin C, E, K và khoáng chất.
Rau họ cải cũng là một nguồn chất xơ tốt.
Các nhà nghiên cứu đã điều tra mối liên quan có thể có giữa việc ăn củ cải và nguy cơ ung thư.
Theo đó, ăn nhiều rau họ cải, trong đó có củ cải.
Có tác động đến nguy cơ của bốn loại ung thư phổ biến là ung thư phổi, tiền liệt tuyến, đại trực tràng và ung thư vú.
Y học hiện đại đã chứng minh rằng.
Cứ mỗi 100 g củ cải trắng lại chứa 1,4 g protein, 3,7 g glucid.
G celluloza, 40 mg canxi và 41 mg phốt pho cùng 1,1.
Mg sắt, cùng nhiều loại vitamin như vitamin C, B1, B2, PP.
Với những dưỡng chất này, củ cải trắng không dừng lại là món ăn hàng ngày.
Mà còn đóng vai trò trong việc bảo vệ sức khỏe của bạn và gia đình.
Giảm nguy cơ ung thư.
Củ cải chứa chất phytochemical và anthocyanin có tính chất chống ung thư.
Ngoài ra, nó còn là một loại rau củ giàu vitamin C.
Có tác dụng như một chất chống oxy hóa mạnh mẽ để ngăn chặn các tổn hại các gốc tự do.
DNA bên trong các tế bào, sau đó giúp ngăn ngừa ung thư.
Điều chỉnh huyết áp.
Đây là nguồn thực phẩm giàu kali, giúp duy trì sự cân bằng natri kali trong cơ thể.
Nhằm giữ cho huyết áp ổn định.
Theo một nghiên cứu dinh dưỡng và thực tế cho thấy.
Lá củ cải có tác dụng hạ huyết áp ở những người bị tăng huyết áp đáng kể.
Tốt cho bệnh nhân tiểu đường.
Insulin vốn là một hormone được tiết ra bởi tuyến tụy có vai trò trong việc hấp thụ glucose.
Bệnh nhân tiểu đường không thể hấp thụ insulin của cơ thể.
Sản xuất hoặc không thể sản xuất ra insulin, củ cải có thể là một giải pháp.
Ở những người mắc bệnh tiểu đường thường không được ăn nhiều thức ăn có đường hoặc tinh bột.
Trong khi đó, củ cải lại rất giàu chất xơ và có chỉ số glycemic thấp.
Vì vậy, bệnh nhân tiểu đường có thể sử dụng củ cải vì nó không làm lượng đường trong máu tăng lên.
Tốt cho bệnh nhân hen suyễn.
Củ cải có đặc tính chống sung huyết, do vậy rất có lợi cho bệnh nhân hen suyễn.
Người bị bệnh hen suyễn thường bị sung huyết đường hô hấp.
Trong khi đó.
Củ cải sẽ cải thiện được những dấu hiệu này.
Theo các nghiên cứu khoa học còn chỉ ra rằng.
Củ cải có khả năng chống các kháng nguyên gây dị ứng đường hô hấp.
Giúp bảo vệ các lớp lót đường hô hấp khỏi bị nhiễm trùng.
Phòng ngừa bệnh thiếu máu, tốt cho não bộ.
Vitamin B12 tự nhiên trong củ cải trắng giúp thúc đẩy sự hấp thu sắt.
Tham gia vào việc tổng hợp tiểu phần hemoglobin trong máu.
Lượng oxyhemoglobin tăng cao có thể giúp bồi bổ thể lực, phòng ngừa bệnh thiếu máu.
Phòng chống cảm lạnh và ho.
Củ cải trắng thường được ví là nhân sâm mùa đông.
Bởi lẽ, việc bổ sung thực phẩm này vào chế độ ăn uống hàng ngày.
Là một ý tưởng tốt để phòng tránh và cảm lạnh.
Đây là một trong các loại rau củ có thể chống sung huyết.
Hình thành các chất nhầy trong cổ họng của bạn.
Ngoài ra, củ cải cũng giúp tăng cường khả năng miễn dịch.
Giữ cơ thể khỏi các bệnh nhiễm trùng dẫn đến cảm lạnh và ho.
Ngăn ngừa bệnh vàng da.
Củ cải có hiệu quả trong việc kiểm soát bệnh vàng da.
Nó giúp điều chỉnh lượng bilirubin.
Trong máu và làm tăng cung cấp oxy cho cơ thể.
Đó là do củ cải giúp kiểm soát sự phá hủy hồng cầu.
Làm bilirubin trong máu tăng cao, là nguyên nhân chính gây bệnh vàng da.
Hỗ trợ giảm cân.
Thực tế cho thấy củ cải rất ít calo.
Cộng thêm hàm lượng chất xơ cao, có thể làm người ăn cảm thấy no nhanh.
Ví dụ, 100 g củ cải tươi chỉ chứa 16 calo.
Vì vậy bạn có thể thoải mái thưởng thức món củ cải.
Vừa có lợi cho sức khỏe lại vừa giảm cân.
Theo lương y đa khoa.
Bùi Đắc Sáng ở Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam.
Hội Đông y Hà Nội thông tin thêm.
Củ cải trắng có kết cấu giòn giống cà rốt.
Tùy từng loại sẽ có những hương vị khác nhau.
Thế nhưng thường có hai vị chính là hơi ngọt và cay.
Có thể chế biến thành nhiều món như kho, luộc và hấp.
Bên cạnh việc là các món ăn.
Củ cải trắng còn có nguồn dinh dưỡng tuyệt vời cho sức khỏe.
Theo lương y Bùi Đức Sáng cho biết.
Lượng vitamin và folate dồi dào trong củ cải trắng rất tốt cho cơ thể.
Đặc biệt là với hệ miễn dịch.
Không những vậy, những thực phẩm giàu folate rất có lợi cho sự tăng trưởng và phát triển của trẻ.
Trong y học cổ truyền, củ cải trắng có vị ngọt, hơi cay, đắng, tính bình.
Lại không độc, có tác dụng chữa ho, lâm đờm, lợi tiểu, kích thích tiêu hóa.
Đặc biệt tốt trong việc phòng bệnh vào mùa đông.
Lương y Bùi Đắc Sáng thông tin thêm.
Củ cải trắng có thể dùng để hỗ trợ một số bệnh như điều trị khản tiếng mùa lạnh.
Trị ho và hen suyễn, viêm loét dạ dày, trị nhiệt và loét miệng.
Để điều trị khản tiếng, đau họng trong mùa lạnh.
Chúng ta có thể dùng nước ép củ cải trắng, trộn mật ong rồi uống 3 đến 5 ngày là khỏi.
Với hen suyễn, chúng ta chỉ cần dùng 250 g củ cải.
Sau đó sắc với đường phèn, mật ong và một bát nước.
Sau khi cạn còn nửa bát nước thì dùng khi còn ấm và cần ăn cả củ cải.
Cho dù là thực phẩm bổ dưỡng, có nhiều tác dụng với sức khỏe.
Thế nhưng Lương Y Sáng cũng cho rằng.
Khi ăn cần có những lưu ý nhất định để không mất chất, ảnh hưởng đến sức khỏe.
Theo đó, nhiều gia đình khi luộc củ cải thường luộc chung với cà rốt.
Điều này là không nên, bởi củ cải vốn là loại củ giàu vitamin C.
Tuy nhiên, khi kết hợp củ cải cùng cà rốt.
Enzyme acid ascorbic trong cà rốt có khả năng gây phân hủy vitamin C và khiến mất chất.
Ngoài ra, khi mới ăn củ cải cũng không nên ăn các loại quả như táo, nho, lê ngay sau đó.
Bởi lẽ theo Lương Y Sáng.
Flavonoid có trong các loại quả trên có thể phản ứng hóa học với thiosulfate trong củ cải.
Tạo nên một lượng lớn thiocyanate.
Đây là một chất làm giảm chức năng tuyến giáp và tăng nguy cơ mắc bệnh biếu.
Mặc dù củ cải được ví là nhân sâm trắng do hàm lượng dinh dưỡng vốn có.
Nhưng chúng ta chỉ ăn 3 đến 4 bữa trên tuần.
Không nên ăn nhiều dễ gây rối loạn tiêu hóa, đau bụng đi tiểu nhiều vì loại củ này rất lợi tiểu.
Lương y Bùi Đắc Sáng giải thích.
Củ cải trắng kỵ với lê táo nho.
Khi bạn có ý định thực hiện một loại nước ép kết hợp giữa củ cải trắng với lê táo nho thì hãy dừng lại.
Hàm lượng cetan đồng có trong các loại trái cây này sẽ phản ứng với axit cyanogen.
Từ củ cải gây ra triệu chứng bướu cổ, suy tuyến giáp nặng nếu uống thường xuyên loại nước ép này.
Không ăn củ cải trắng với nhân sâm.
Nếu sau khi bạn ăn củ cải trắng, tuyệt đối không uống nhân sâm.
Bởi vì cách ăn uống thiếu khoa học như vậy sẽ khiến những lợi ích của nhân sâm bị thuyên giảm.
Chưa kể, củ cải có tính hàn, hạ khí.
Trong khi đó, nhân sâm bổ khí, kết hợp sẽ triệt tiêu với nhau.
Do đó, nếu kết hợp hai thực phẩm này với nhau, bạn sẽ chẳng nhận được giá trị dinh dưỡng từ hai thực phẩm này.
Tuyệt đối không ăn củ cải với cà rốt.
Các nghiên cứu cho thấy trong củ cải trắng có chứa lượng vitamin C cực cao, rất tốt cho sức khỏe của con người.
Tuy nhiên, trong cà rốt lại chứa một lượng chất phân giải enzym, vô hiệu hóa tác dụng của vitamin C.
Vì vậy, nếu như ăn cùng lúc sẽ làm mất đi công dụng của củ cải trắng.
Củ cải trắng và quả cam.
Các chuyên gia khuyến cáo tuyệt đối không được ăn củ cải trắng chung với cam.
Lúc đó, flavonoid có trong cam và thiosulfate trong củ cải sẽ tạo ra phản ứng hóa học, tạo nên một lượng lớn thiocyanate.
Theo đó, chất này có quá nhiều trong cơ thể sẽ làm giảm chức năng tuyến giáp và tăng nguy cơ mắc các bệnh biếu cổ.
Phụ nữ mang thai không nên ăn củ cải.
Các chuyên gia khuyến cáo, phụ nữ mang thai mỗi tuần chỉ nên ăn 1 đến 2 bữa củ cải.
Củ cải phải được nấu chín như củ cải hầm thịt, củ cải luộc và canh củ cải.
Tuyệt đối không được ăn củ cải sống vì nó làm tăng nguy cơ ngộ độc thực phẩm trong thai kỳ.